Chiến tranh đã lùi xa, những người lính năm nào trở về với những vết sẹo hẳn sâu trên cơ thể.
Mặc dù không còn lành lặn, cùng với những cơn đau lúc trái gió trở trời.
Nhưng những người lính ấy vẫn luôn lạc quan, tràn đầy niềm vui bên những người đồng đội thân yêu của mình.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An, đây được coi như là ngôi nhà thứ hai.
Để những người lính năm xưa xoa dịu những vết thương.
Trở về sau những tháng năm ác liệt của chiến trường Tây Nguyên.
Ông Nguyễn Khắc Đông là một trong những thương binh có thời gian điều trị lâu nhất.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Nghệ An.
Năm điều trị tại đây, với ông, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh tỉnh Nghệ An như ngôi nhà thứ hai của mình. Đây là ngôi nhà thứ hai của mình mà cán bộ công.
Viên chức thì người ta xác định là đấy là cái trách nhiệm Đảng và Nhà nước giao phó. Cho nên là người ta thay nhau, người ta vừa là công việc.
Trận tình đã đành rồi mà cái niềm nở vui vẻ, cái động viên.
trung tâm điều dưỡng thương binh nghệ an được thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hiện chăm sóc cho 67 thương bệnh binh của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Hầu hết thương binh ở đây đều có tình trạng thương tật nặng.
Suy giảm 81% sức lao động trở lên.
Nên việc sinh hoạt thường ngày đều phụ thuộc vào xe lăn.
gặp không ít khó khăn.
Sau 45 năm hoạt động, các cơ sở vật chất cũng như công tác chăm sóc điều trị cho các thương bệnh binh.
Đã không ngừng được nâng cao, đã có hàng trăm cán bộ thương bệnh binh được chăm sóc điều trị tại đây.
Đơn vị cũng quán triệt công tác phục vụ chu đáo cho các bác.
Trong những cái năm qua thì cái tư tưởng của anh em trong thực hiện này là.
Rất là tuyệt vời.
Coi các bác như là người thân, như là bố là mẹ.
Và đặc biệt là các bác thương binh cũng coi anh em cán bộ như là con là cháu.
Ở đây như trước đây cũng nhiều người hỏi thì tôi nói là.
Ở đây phấn đấu được làm sao đó như một cái gia đình.
Để các bác không được về với quê hương nhưng vẫn được có hơi ấm gia đình ở đây.
Thời gian cũng đã đi xa.
Những người lính năm xưa đã.
Cống hiến tuổi xuân và gửi lại chiến trường xưa.
Một phần máu thịt vẫn luôn giữ được phẩm chất của người lính Cụ Hồ.
Luôn luôn lạc quan yêu đời, làm gương cho thế hệ mai sau.
Đồng thời công tác chăm sóc, điều trị cho các thương bệnh binh ngày càng được nâng cao.
Bảo đảm đời sống vật chất và tinh thần cho các thương bệnh binh một cách tốt nhất.